Để tạo điều kiện lưu thông cho một số trường hợp.
Ubnd tp Hcm gửi công văn khẩn đến Ubnd năm tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Tây Ninh và Bà Rịa Vũng Tàu.
Để góp ý dự thảo phương án lưu thông giữa tp hcm với địa phương này.
Theo dự thảo, năm nhóm có nhu cầu thường xuyên lưu thông giữa các địa bàn là.
Vận tải hàng hóa, đưa đón công nhân, chuyên gia, hoạt động công vụ.
Người dân đi khám chữa bệnh và đi đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Đối với hoạt động vận tải hàng hóa, các xe vận tải hàng hóa lưu thông đến và ngang qua tp hcm.
Phải có giấy nhận diện, có mã qr.
Xe có lộ trình quá cảnh qua thành phố thì không được dừng đỗ trong suốt quá trình lưu thông qua địa bàn.
Trừ trường hợp bất khả kháng như phương tiện bị hư hỏng, sự cố kỹ thuật, về sức khỏe của người trên xe.
Đối với hoạt động đưa đón công nhân, chuyên gia, doanh nghiệp tổ chức đưa đón từ các tỉnh thành.
Đến trụ sở sản xuất đóng trên địa bàn và ngược lại, phải đáp ứng hai điều kiện là đã tiêm vaccine mũi một đủ 14 ngày.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín, có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai còn hiệu lực.
Xe đưa rước công nhân phải là ô tô khách từ 10 chỗ trở lên.
Xe vận chuyển chuyên gia là ô tô 9 chỗ thuộc sở hữu của đơn vị, xe cá nhân của chuyên gia.
Hoặc thuê xe từ đơn vị kinh doanh vận tải.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.